Để khuyến khích đồng bào các dân tộc thiểu số tự nguyện trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng.
Tỉnh Nghệ An đã thực hiện theo quyết định của chính phủ hỗ trợ gạo cho các hộ tự nguyện trồng và bảo vệ rừng ở các huyện vùng cao.
Thực hiện triển khai thực hiện nghị quyết số 2345 QĐ-TTg ngày 2 tháng 12 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc hỗ trợ gạo cho đồng bào dân tộc thiểu số, hộ nghèo tự nguyện nhận trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng.
Tỉnh Nghệ An đã phân bổ cho 12 trên 21 xã thị trấn của huyện dẻo cao biên giới Kỳ Sơn với số lượng hơn 320 tấn gạo.
Toàn bộ số lương thực này đã được trở đến trung tâm các xã, kịp thời cấp phát đến tận tay cho người dân.
Số lương thực này được huyện chịu trách nhiệm cấp phát đúng đối tượng, không trùng lặp với các chính sách hỗ trợ lương thực khác trên địa bàn.
Được biết, việc hỗ trợ gạo cho đồng bào dân tộc thiểu số, hộ nghèo tự nguyện trồng rừng sẽ được cấp theo quý của năm.